Theo Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông, tình hình lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Đáng chú ý, một trong những mục tiêu mà tội phạm mạng đang hướng tới chính là những người cao tuổi.
Bởi đây là đối tượng được xác định thường hạn chế về mặt công nghệ, ít tiếp cận thông tin, dễ bị thuyết phục và có tài chính.
Cục An toàn Thông tin đã đưa ra 15 hình thức lừa đảo phổ biến để cảnh báo đến người dân tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Đây là những nạn nhân bị lừa tiền bằng cách huy động vốn.
Những người này đã bị các đối tượng xấu lập ra những trang web công ty hoành tráng nhưng không có thật.
Thậm chí photoshop nhiều hình chụp chung với lãnh đạo cấp cao rồi tung lên web cá nhân để dụ lừa người dân.

Nhưng mà tôi đã bị đánh bại bởi cái khéo, cái tài của họ. Chụp ảnh với ông Phúc là ông chính à. Đấy, ảnh đây tôi có.
Cái thứ hai là các hình ảnh cô Hạnh này được bầu là doanh nhân xuất sắc là lọt top mấy của Hà Nội nào. Thế rồi.
Được thưởng ở Hà Nội là của Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam và Đông Nam Á.
Vân vân và vân vân.
Tóm lại là tôi đã bị đánh gục bởi những cái đó.
Họ đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm ngọc.
Linh công nghệ cao đưa vào, đưa lên những trang web rồi.
Gửi qua cái cậu mà đến giới thiệu với bản thân gia đình nhà tôi ấy, cậu ấy gửi vào Zalo cho tôi.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Người cao tuổi hiện là đối tượng nhắm đến của nhiều kẻ lừa đảo hiện nay.
Bởi họ thường là người có tài chính sau nhiều năm tích lũy nhưng lại kém cập nhật về công nghệ thông tin.
Hiện có 15 hình thức lừa đảo phổ biến như lừa đảo đầu tư, lừa đảo combo du lịch giá rẻ.
Lừa đảo công nghệ cao qua cuộc gọi video deepfake, giả mạo biên lai chuyển tiền thành công.
Giả mạo trang thông tin điện tử, cơ quan, doanh nghiệp, bảo hiểm ngân hàng, giả danh công an, kiểm sát viên.
Cán bộ tòa án gọi điện lừa đảo, đánh cắp thông tin căn cước công dân, đi vay tín dụng.
Lừa đảo chuyển nhầm tiền vào tài khoản ngân hàng, lừa đảo dẫn dụ đầu tư, nhận bưu phẩm.
Lừa đảo tung tin giả về cuộc gọi mất tiền, lừa đảo cho số đánh đề.
Đối với người cao tuổi khi trở thành những nạn nhân của những đối tượng lừa đảo trực tuyến.
Thì có một số những nguyên nhân như là người cao tuổi thường thường đã có một số khoản tài chính tích lũy.
Qua những năm công tác, qua làm việc, đã có một khoản tài chính gọi là có dư giả để có tích dưỡng tuổi già.
Gọi là đối tượng đang có nguồn tài chính cố định.
Thứ hai là những đối tượng người cao tuổi là mới tiếp xúc đến công nghệ.
Khi mà cơ quan chức năng đã khuyến cáo về một hình thức A.
Thì các đối tượng thường thường sẽ có một hình thức A phẩy hoặc là.
Để lái đi, chuyển đổi đi thì nó không chính xác, không giống hết những cái khuyến cáo của cho chức năng.
Nên người dân cần phải luôn hình thành những cảnh giác.
Cái luôn là những cái gọi là cảnh giác những thông tin trên không gian mạng.
Cũng theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Dù đã có nhiều giải pháp được đưa ra để ngăn chặn hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Với rất nhiều cảnh báo, song số lượng người già bị dụ lừa vẫn không ngừng tăng lên.
Đối với công cuộc trực tuyến nói chung và như công cuộc bảo vệ những người cao tuổi trên không gian mạng.
Thì luôn cần.
Sự chung tay của tất cả cơ quan chức năng cũng như của đoàn thể.
Đều cùng chung sức tuyên truyền và bảo vệ mọi người trên không gian mạng.
Thì không gian mạng nó là một không gian không giới hạn.
Khi càng có nhiều các đơn vị chức năng vào cuộc cùng chung tay.
Thì chúng ta, người dân chúng ta cũng như những người cao tuổi sẽ càng được bảo vệ an toàn hơn.
Hiện nay, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng đã phát đi nhiều cảnh báo.
Bên cạnh đó cũng kêu gọi các tổ chức, các công ty truyền thông, mạng xã hội.
Tăng cường xây dựng các tình huống, các hình thức tuyên truyền phong phú.
Phù hợp với từng nhóm đối tượng trên các nền tảng khác nhau.
Đặc biệt là người trẻ tuổi cần lưu ý quan sát và hướng dẫn người cao tuổi sống bên cạnh mình.
Tỉnh táo trước các lời kêu gọi đầu tư trên không gian mạng.